Tính từ tháng 2 đến nay, lực lượng biên phòng đã bắt giữ 16.530 trường hợp nhập cảnh trái phép.
Dọc tuyến biên giới đất liền có hơn 1.600 chốt chặn tại các khu vực đường mòn lối mở.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng biên phòng nhận định khi biên giới đất liền bị kiểm soát chặt chẽ.
Các đối tượng đưa dẫn vì lợi nhuận sẽ lợi dụng ngư dân để đưa người nhập cảnh trái phép qua biên giới thông qua vùng biển.
Vì vậy, lực lượng biên phòng đã nhanh chóng lập các chốt chặn ngay trên các khu vực biên giới vùng biển.
Đây là tàu của đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia, Bộ đội biên phòng Quảng Ninh.
Đã được Bộ Chỉ huy Biên phòng Quảng Ninh nhiều ngày qua sử dụng làm chốt chống dịch và ngăn chặn người nhập cảnh trái phép ở khu vực đầu tán.
Đầu Tán là một trong những điểm nóng được cảnh báo có khả năng các đối tượng đưa dẫn sẽ lợi dụng ngư dân để đưa người nhập cảnh trái phép.
Bởi từ bờ biển ra đến đường phân định chưa đến 10 hải lý.
Bên cạnh đó, khu vực này là khu vực có đông người dân sinh sống bằng nghề đánh bắt hải sản. Dân người ta đi làm các cái bè mảng thì rất là đông, thế nên là mình không kiểm soát được hết, mà chủ yếu là mình kiểm soát trong các.
Thời điểm cao điểm, ví dụ như 3-4 giờ sáng đấy thì là mình sẽ kiểm soát hết tất cả các cái phương tiện để ngăn chặn những người Việt Nam ở Trung Quốc người ta đẩy đuổi về thì người ta là chống cái cách ly sẽ đi bằng cái đường thủy này về.
Chống nhập cảnh trái phép trên biển là vô cùng khó khăn.
Bởi vậy, việc tuyên truyền để ngư dân hiểu và đồng hành cùng chung tay với lực lượng biên phòng là cần thiết.
Anh Giang Văn Hùng thường xuyên đánh bắt hải sản gần đường phân định biên giới biển trên vùng biển Vạn Gia.
Vì vậy cũng đã từng có người đề nghị anh cho đi nhờ tàu cá vào đất liền để trốn cách ly.
Tuy nhiên, được sự tuyên truyền của bộ đội biên phòng.
Nên anh đã từ chối.
Lực lượng tuần tra kiểm soát các phương tiện qua lại khu vực vùng biển và kết hợp với tăng cường lực lượng, tức là đến phối hợp với địa phương là đến từng thôn, từng xóm, từng gia đình để tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Chấp hành tốt cái chủ trương chính sách của Đảng cũng như là cái quy định của địa phương về cái việc mà phòng chống dịch cũng như xuất cảnh trái phép.
Từ đó thì thực ra quần chúng nhân dân cũng rất là ủng hộ bộ đội biên phòng.
Bảo vệ biên giới biển nhằm nắm chắc tình hình, chủ động ngăn chặn người nhập cảnh trái phép là biện pháp vô cùng quan trọng.
Để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Không cho xâm nhập vào nước ta ngay từ xa.